Tại Hà Nội, Hội đồng Công tác Quần chúng Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm.
Về công tác vận động quần chúng và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Tham dự hội nghị có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết.
Sáu tháng đầu năm 2018, đại bộ phận nhân dân trong cả nước phấn khởi, tin tưởng trước sự nghiêm túc.
Chỉ đạo quyết liệt, chủ động, thực hiện các nghị quyết, kết luận của Trung ương và Quốc hội.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn một số vấn đề đang tác động trực tiếp đến người dân.
Như tại một số địa phương đã xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự xã hội.
Nhất là tại một số vùng sâu, vùng xa biên giới.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương cho rằng, trước những diễn biến đang tác động trực tiếp.
Đến tâm lý của quần chúng nhân dân, các tổ chức cơ sở đảng cần chủ động nắm bắt tình hình.
Đánh giá một cách trung thực, khách quan qua các sự việc để phản ánh với Đảng, Nhà nước.
Từ đó Đảng, Nhà nước sẽ có cơ sở đề ra các giải pháp phù hợp.
Song quan trọng nhất là sau đó tổ chức cơ sở đảng phải chính là những người thông tin đầy đủ lại.
Tới nhân dân những đường lối chủ trương của Đảng, Nhà nước để nhân dân hiểu và tin tưởng.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức của người dân, xây dựng chính quyền trong sạch, tổ chức đảng vững mạnh.